Tình trạng dừng đỗ sai quy định tại nhiều tuyến phố diễn ra hết sức phổ biến, gây nhiều bức xúc cho người dân.
Và ảnh hưởng đến việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô.
Vì vậy, bên cạnh việc xử lý các lỗi là nguyên nhân gây ùn tắc, tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô còn tăng cường tập trung xử lý nghiêm vi phạm đối với các lỗi dừng đỗ sai quy định.
Xe ô tô dừng đỗ sai quy định, gây ùn tắc và mất an toàn là tình trạng diễn ra phổ biến tại các đường phố ở Hà Nội.
Phố Nguyễn Văn Cừ, quận Long Biên, Hà Nội là một trong những con phố trọng điểm, là cửa ngõ phía đông dẫn vào nội đô.
Tuy nhiên, với hạ tầng giao thông chưa đồng bộ, cộng với ý thức tham gia giao thông chưa cao của nhiều người.
Nên tình trạng vi phạm về dừng đỗ vẫn diễn ra.
Rút kinh nghiệm rất nhiều. Ngày trước em bị rồi nhưng mà nghĩ là vào ồ cái ra thì đi luôn, nhưng mà không nghĩ là như này. Thời gian qua, cùng với việc tuyên truyền.
Nâng cao ý thức của người tham gia giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô cũng tăng cường tuần lưu.
Để kịp thời phát hiện các lỗi vi phạm và giải tỏa ùn tắc giao thông.
Đặc biệt, chỉ tính riêng trong buổi sáng ra quân ngày 21 tháng 2.
Đội cảnh sát giao thông số 5, Công an thành phố Hà Nội đã xử lý hàng chục trường hợp vi phạm với lỗi dừng đỗ sai quy định.
Dừng đỗ xe sai quy định. Đây cũng là một trong cái nguyên nhân mà dẫn đến xảy ra ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông.
Trong quá trình xử lý thì có những trường hợp người ta cũng rất chấp hành.
Nhưng có những trường hợp người ta để xe đó và không có người điều khiển phương tiện đến làm việc.
Buộc chúng tôi phải bằng các biện pháp nghiệp vụ để cẩu xe về và lập biên bản theo đúng quy định của pháp luật.
Trong thời gian cao điểm ra quân xử lý các lỗi vi phạm về dừng đỗ sai quy định.
Từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 20 tháng 2, Cảnh sát giao thông Hà Nội đã xử lý gần 24.800 trường hợp vi phạm.
Trước tình trạng vi phạm vẫn diễn ra phổ biến như hiện nay.
Thì rất cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của lực lượng chức năng.
Cũng như việc tự nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông.